Đã phát hiện xe ô tô mang biển kiểm soát 15A 33158 do Đoàn Văn Thùy điều khiển chạy theo hướng thành phố Hạ Long đi Hải Phòng vượt quá tốc độ cho phép.
Khi cảnh sát giao thông ra hiệu lệnh dừng xe để kiểm tra, Đoàn Văn Thụy không chấp hành hiệu lệnh mà điều khiển phương tiện chạy thẳng với tốc độ cao.
Một tổ tuần tra khác do Thượng úy Nguyễn Hồng Thái làm tổ trưởng đang làm nhiệm vụ trên tuyến quốc lộ 10 được huy động ngăn chặn xe ô tô của đối tượng.
Xong, đối tượng tiếp tục có hành vi chống đối quyết liệt.
Tôi đã ngay lập tức cho tổ công tác quay về ngã ba đường 10 để lập chốt dừng phương tiện để kiểm tra.
Khi phát hiện được phương tiện thì tôi xuống dừng ra hiệu lệnh dừng xe để kiểm tra thì phương tiện đã cố tình lao thẳng vào người tôi và tôi đã nhảy ra được sang một bên.
Trong khi đấy thì lao thẳng vào đầu xe cảnh sát và bỏ chạy về hướng Hải Phòng.
Sau khi lao lên vỉa hè và đâm vào đầu xe của cảnh sát giao thông, đối tượng tiếp tục điều khiển xe ô tô bỏ chạy về hướng Hải Phòng.
Rồi va quệt vào xe.
Tô con đi cùng chiều và liên tục lạng lách đánh võng, chèn ép xe truy đuổi của lực lượng cảnh sát giao thông.
Chỉ đến khi lốp sau xe ô tô này bị nổ, đối tượng Thùy buộc phải dừng phương tiện.
Song vẫn quyết liệt chống đối khi lực lượng cảnh sát giao thông kiểm tra hành chính.
Tối hôm ấy thì em cùng hai bạn em đi hát rồi uống nhiều rượu bia quá, thì từ 10 giờ đến 5 giờ sáng.
Nên là đêm không ngủ.
Uống nhiều rượu bia quá nên là đi đường em cũng không làm chủ được bản thân nên là đã dẫn đến nguyên nhân như thế.
Vụ việc hiện đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Uông Bí điều tra mở rộng để xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.
Liên quan đến vụ phá đường dây người mẫu diễn viên bán dâm nghìn đô với gần 30 người mẫu diễn viên.
Một thông tin mới nhất.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hcm vừa tống đạt.
Các quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, thi hành lệnh bắt tạm giam đối với ba tú bà tổ chức đường dây này về hành vi môi giới mại dâm.
Ba tú bà này gồm Nguyễn Thị Tiền tức Tuyền sinh năm 1984, Nguyễn Thị Ngọc sinh năm 1986 là em ruột của Tiền, cùng quê ở Long An, tạm trú tại quận 3.
Và Phạm Thị Thanh Hiền tức Huyền, sinh năm 1985, quê ở Quảng Bình, tạm trú tại quận 6.
Trong đó Tiền là MC cho các sân khấu ca nhạc tại tp hcm.
Kiêm ca sĩ tự do. Em ruột của Tiền là Ngọc, từng là thành viên nhóm nhảy nổi tiếng, kiếm sống bằng nghề tổ chức sự kiện.
Đặc biệt, Ngọc vừa đạt danh hiệu Á Khôi 1 cuộc thi Cuộc chiến sắc đẹp năm 2017.
Còn Hiền từng là diễn viên múa chuyên nghiệp, đạt danh hiệu Hoa khôi cuộc thi Hoa khôi thời trang Việt Nam 2017 vừa qua.
Trước đó vào đêm ngày 15 tháng 8, trinh sát phòng cảnh sát hình sự công an tp hcm đã ập vào kiểm tra hành chính hai khách sạn trên địa bàn.
Tại đây, công an đã bắt quả tang bốn cặp nam nữ đang thực hiện hành vi.
Mua bán dâm. Đang nói trong đó thì trong số các chân dài có 3 người là hoa khôi, á khôi tại các cuộc thi sắc đẹp và một người là diễn viên được nhiều người biết đến.
Từ khai báo của các chân dài, những người liên quan, cơ quan công an đã bắt giữ ba tú bà nói trên.
Còn tại Hà Nội, trong quá trình tuần tra kiểm soát trên địa bàn huyện Hoài Đức, tổ công tác thuộc Trung đoàn Cảnh sát cơ động Công an thành phố Hà Nội đã phát hiện và bắt giữ một đối tượng có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Tại cơ quan công an, nhân thân của đối tượng được làm rõ là Lý Xuân Lập, sinh năm 1984, trú tại huyện Đan Phượng, thành phố Hà Nội.
Cơ quan công an đã thu giữ 13 gói ni lông chứa tinh thể màu trắng nghi là ma túy đá và hai gói chứa 35 viên nén nghi là ma túy tổng hợp.
Tại thời điểm bắt giữ, Lập khai nhận 15 gói này là ma túy, Lập mua của một đối tượng không quen biết đem về địa bàn ngoại thành Hà Nội bán lại kiếm lời.
Tổ công tác đã lập biên bản và bàn giao đối tượng cùng tăng vật cho công an.
Huyện Hoài Đức tiếp tục điều tra mở rộng.
Ngày 28 tháng 8, Phòng Cảnh sát Môi trường phối hợp với Phòng Cảnh sát Đường thủy Công an tỉnh Trà Vinh khi đang tuần tra trên tuyến sông Cổ Chiên.
Đã phát hiện ba phương tiện đang thực hiện hành vi bơm hút cát trái phép trên đoạn khu vực Cồn Hô ở xã Đức Mỹ, huyện Càng Long, tỉnh Trà Vinh.
Ba phương tiện gồm hai xà lan loại 90 tấn của Hứa Tấn Phong trú tại huyện Càng Long và Đỗ Văn Tiến trú tại huyện Mỏ Cày Bắc, tỉnh Bến Tre.
Và ghe tải loại 60 tấn của Lê Trí Linh chú tại huyện Rồng Trôm, tỉnh Bến Tre.
Chủ các phương tiện này thừa nhận đã nhiều lần bơm hút cát trộm trên khu vực sông Cổ Chiên, xã Đức Mỹ, huyện Càng Long.
Qua kiểm tra, cả ba phương tiện đều không có giấy chứng nhận đăng ký phương tiện, không có bằng thuyền trưởng, máy trưởng.
Với hành vi vi phạm nêu trên, các phương tiện bị xử phạt vi phạm hành chính với tổng số tiền là 45 triệu 600 ngàn đồng.
Tại tỉnh Thừa Thiên Huế, hoạt động khai thác cát trái phép trên tuyến sông Hương đã và đang có nhiều diễn biến phức tạp.
Cùng với đó thì tình trạng khai thác cát trái phép đã gây ra nhiều hệ quả.
Ảnh hưởng không nhỏ tới đời sống của người dân và môi trường nơi đây.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi phản ánh ngay sau đây của truyền hình Công an Nhân dân.
Những hình ảnh này được chúng tôi ghi nhận trên tuyến sông Hương.
Chảy qua địa bàn hai phường là phường Hương Hồ, thị xã Hương Trà và phường Thủy Biều, thành phố Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Mỗi đêm, tại đây có khá nhiều tàu tập trung vào khu vực này khai thác cát trái phép dưới lòng sông Hương.
Các tàu này làm cả ngày lẫn đêm, gây ô nhiễm tiếng ồn, ảnh hưởng không nhỏ tới người dân sinh sống hai bên bờ.
Bắt đầu từ khoảng 20 giờ cho đến 4 giờ sáng là hầu như đêm nào cũng có hết.
Người dân đấy á, nói thiệt một ngày họ đi lao động vất vả cả ngày.
Đêm muốn nghỉ ngơi nhưng mà nghỉ ngơi không được vì ồn ào quá.
Cái tiếng ồn ban đêm ở trên sông nó ảnh hưởng rất là nhiều đến cái khách của chúng tôi.
Và có rất là nhiều cái khách người ta phản ánh.
Và một số khách thì người ta phản ánh qua cái TripAdvisor.
Thì cái đó là rất là ảnh hưởng xấu đến chúng tôi.
Không chỉ gây ô nhiễm tiếng ồn.
Mà hoạt động khai thác trái phép của các.
Tàu hút cát còn là một tác nhân gây sạt lở đất dọc tuyến sông Hương.
Đây là khu vườn của gia đình ông Dương Văn Chính, một hộ dân sinh sống ven sông Hương.
Trong vòng 3 năm trở lại đây, khu vườn đã bị sạt lở khá nghiêm trọng.
Có đoạn bị sạt lớn nhất khoảng 7 mét.
Bức xúc trước nạn khai thác cát trái phép.
Ông cùng một số hộ dân tại đây đã mua ghe để ngăn chặn các tàu khai thác cát.
Họ lấn sâu vào cái bờ sông bên đây.
Dân chúng tôi có mua một chiếc ghe đó.
Khi mà chúng tôi thả ghe xuống.
Thì nó vây đầu qua bên kia.
Rượt theo thì chúng qua hụt bên đó.
Nhưng mà khi mà dân ngủ.
Là nó cứ lấn sâu vào cái bờ sông bên này.
Nó hụt thôi.
Về cái nạn khai thác mà lấn ở bờ sông Hương.
Đặc biệt là ở Hương Hồ.
Thì cũng đã xảy ra xô xát.
Của đối với nhân dân ở Hương Hồ.
Một số tổ dân phố.
Về mặt biện pháp của nhà nước để mà tác động.
Thì nói chung là cũng chưa được giải quyết.
Chưa được triển khai xử lý.
Do đó thì hiện nay tình trạng vẫn là tiếp tục diễn biến rất là xấu.
Tại phường Hương Hồ.
Có ít nhất 7 điểm bị sạt lở trên tuyến sông Hương.
Và không chỉ tại đây.
Tình trạng sạt lở cũng đã xảy ra tại nhiều điểm khác.
Thuộc địa phận thị xã Hương Trà, thành phố Huế.
Và thị xã Hương Thủy, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Và hàng trăm hộ dân sinh sống hai bên sông Hương.
Đang phải gánh chịu những hệ lụy từ nạn khai thác cát trái phép.
Và đặc biệt, họ ngày càng lo lắng về nguy cơ sạt lở.
Khi mùa mưa bão đang tới gần.
Tiếp theo, biên tập viên Thu Hương sẽ chuyển tới quý vị và các bạn.
Những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Công an tp Hòa Bình, tỉnh Hòa Bình đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Phùng Thị Thủy, sinh năm 1979, hộ khẩu thường trú tại thị trấn Ngô Đồng.
huyện Giao Thủy, tỉnh Nam Định về tội cướp giật tài sản.
Đối tượng này cao 1m65, lông mày hình cung, sống mũi thẳng, mắt đen.
Và có sẹo chấm cách 1 cm trên trước mép trái.
Còn về tội trộm cắp tài sản, chúng tôi nhận được quyết định truy nã.
Từ hai đơn vị khác nhau của công an tỉnh Hòa Bình đối với hai đối tượng.
Đối tượng Vì Văn So sinh năm 1968, hộ khẩu thường trú tại xã Mai Hạ.
Huyện Mai Châu, tỉnh Hòa Bình, cao 1m75, sống mũi thẳng, dái tay vuông góc.
Và có nốt ruồi cách 2 cm dưới trước đuôi mắt trái.
Và đối tượng Đinh Văn Sơn, sinh năm 2000, hộ khẩu thường trú tại xóm Đồng Tiến.
Xã Tân Vinh, huyện Lương Sơn, tỉnh Hòa Bình, cao 1m62.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng.
của cục cảnh sát truy nã tội phạm bộ công an sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy hoặc chín trăm bốn mươi sáu ba trăm mười bốn bốn trăm hai mươi chín
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che, chế chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Và để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động.
Truy đuổi hay là bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Xin chào quý vị và các bạn.
Thời tiết tại khu vực phía Tây Bắc Bộ trong 2 ngày tới, trời nhiều mây, có mưa.
Có nơi mưa vừa, mưa to và rải rác có rông.
Cần đề phòng khả năng có gió giật mạnh trong cơn dông.
Sang đến ngày đầu tháng 9.
Trời tiếp tục có mưa rào rải rác và có nơi có rông, gió nhẹ.
Nhiệt độ ngày đêm giao động từ 22 đến 32 độ.
Khu vực phía Đông Bắc Bộ, mưa rông đã, đang và sẽ tăng hơn trên khu vực này.
Những điểm mưa vừa mưa to sẽ tập trung ở các tỉnh vùng núi phía Bắc.
Các tỉnh đồng bằng cũng là những nơi nhận được lượng mưa khá.
Đợt mưa này sẽ duy trì đến khoảng ngày 31 tháng 8.
Sau đó nó sẽ thu hẹp hơn về diện và lượng.
Sang đến ngày mùng 1 tháng 9, mưa chủ yếu xuất hiện ở các tỉnh vùng núi.
Nên nhiệt độ trên đà tăng nhẹ với mức nhiệt độ cao nhất ngày.
Phổ biến trong khoảng 31 ba mươi ba độ.
Đến với các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Trong 2 ngày tới, mưa vẫn xảy ra trên khoảng 2 phần 3 khu vực.
Riêng với các tỉnh như Thanh Hóa, Nghệ An và Hà Tĩnh.
Còn có những điểm mưa vừa, có nơi mưa to.
Do có mưa nên mức nhiệt độ chỉ giao động trong khoảng 29 đến 33 độ.
Có nơi cao hơn.
Sang đến ngày mùng 1 tháng 9.
Mưa mới giảm nhanh ở khu vực này và nền nhiệt độ trên đà tăng nhẹ.
Còn phần từ Đà Nẵng trở vào cho đến Bình Thuận.
Thời tiết phổ biến có nắng nhiều hơn.
Mưa rông cục bộ chỉ thường xuất hiện vào chiều tối hoặc sáng sớm.
Nên nhiệt độ khu vực này giao động trong ngưỡng 31 đến 34 độ.
Đến với thời tiết khu vực Tây Nguyên.
Từ ngày 30 tháng 8 đến ngày mùng 1 tháng 9, mây thay đổi.
Ngày nắng, chiều tối có mưa rào rải rác và có nơi có rông, gió Tây Nam cấp 2.
Nhiệt độ cao nhất ngày phổ biến từ 29 đến 32 độ.
Về đêm, nhiệt độ giao động từ 21 đến 23 độ.
Trong thời kỳ tới, gió mùa Tây Nam có xu hướng hoạt động yếu hơn.
Nên mưa rông cũng sẽ giảm hơn trên khu vực Nam Bộ.
Ban ngày thời tiết khu vực vẫn duy trì trạng thái có mưa vài nơi và có nắng nhiều vào ban ngày.
Nhiệt độ cao nhất ngày phổ biến giao động trong khoảng 30 ba mươi ba độ.
Tuy nhiên đến chiều tối, mưa rông sẽ tăng hơn về diện và lượng.
Nhưng chủ yếu là những cơn mưa rào nhẹ rải.